Hội Chiến sĩ Thành cổ Quảng Trị năm 1972 đã tổ chức chương trình giao lưu văn nghệ.
Linh thiêng thành cổ và thả hoa trên sông Thạch Hãn, tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Tham dự buổi lễ có các cựu chiến binh tham gia chiến đấu trên chiến trường Quảng Trị năm xưa.
Và hơn 400 hội viên Hội Chiến sĩ Thành Cổ cùng đông đảo nhân dân trên địa bàn tỉnh Quảng Trị. Các hội viên Hội Chiến sĩ Thành cổ Quảng Trị năm 1972 cùng đại biểu và đông đảo nhân dân thị xã Quảng Trị, các du khách trên cả nước đã cùng dâng hương dâng hoa và thả.
Hoa đăng trên sông Thạch Hãn để tri ân các anh hùng liệt sĩ. 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ Quảng Trị mùa hè năm 1972 đã đi vào huyền thoại bản hùng ca của chủ nghĩa.
Anh hùng cách mạng Việt Nam. Trong những ngày tháng khốc liệt ấy, hàng vạn chiến sĩ đã hy sinh, hàng nghìn liệt sĩ vẫn còn nằm lại trên chiến trường, máu xương hòa vào sông nước.
Cỏ cây và đất đai thành cổ.
Những ngọn nến hoa đăng lung linh cùng những vòng hoa tươi thả xuống dòng sông Thạch Hãn.
Chính là lời tri ân, biết ơn sâu sắc đối với những mất mát hy sinh của các anh hùng liệt sĩ.
Đã mãi nằm xuống tại nơi đây cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Sự hy sinh của các anh đã tô thêm mốc son trói lọi trong lịch sử chống giặc ngoại xâm.
Giữ gìn non sông gấm vóc của những người con nước Việt.